Israel ngày hôm qua đã ném bom một số mục tiêu ở thành phố Rafah bất chấp sự phản đối từ cộng đồng quốc tế và làm dấy lên nỗi lo ngại của hơn 1 triệu người Palestine đang trú ngụ tại nơi ẩn náu cuối cùng ở rìa phía nam của dải Gaza này.
Các quan chức y tế địa phương cho biết một trong những cuộc không kích của Israel đã làm 11 người trong một gia đình thiệt mạng.
Ngoài ra, một số cuộc không kích tại những địa điểm khác ở Rafah cũng gây ra thương vong.
Trong một diễn biến liên quan cùng ngày, Mỹ cho biết Israel đã đề nghị sắp xếp lại cuộc họp cấp cao về kế hoạch quân sự ở Rafah thuộc dải Gaza sau khi Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu trước đó đã hủy cuộc họp này. With respect to Rafah is one that would be a mistake, that would have a terrible impact on the civilian population there and would weaken Israel's security. And we think there's a better way. And
Đây được xem là một nỗ lực nhằm giảm căng thẳng giữa hai nước đồng minh. Hiện Mỹ đang lên kế hoạch với Tel Aviv để sắp xếp cuộc gặp vào một thời điểm thích hợp.
Trước đó hôm 26 tháng 3, ông Netanyahu đã quyết định hủy chuyến thăm của hai cố vấn cấp cao tới Washington sau khi Mỹ bỏ phiếu trắng, không phủ quyết nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức ở Gaza.
Đầu tuần trước, trong cuộc điện đàm giữa Tổng thống Mỹ và Thủ tướng Israel, ông Biden đã phản đối kế hoạch tấn công của Israel nhằm vào Rafah, nơi hơn 1,5 triệu người Palestine đang lánh nạn, trong khi ông Netanyahu vẫn quả quyết với dự định của mình.
Vị lãnh đạo Israel cho biết thêm, ông hy vọng Mỹ sẽ hỗ trợ Israel tiến vào Rafah với mục tiêu đánh bại Hamas. Tuy nhiên, ông cũng tuyên bố nếu cần thiết, Israel sẽ tự mình đưa quân vào Rafah.